Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định số 1409 QĐ-TTg chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 4.117,8 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia đến các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19 năm 2021.
Cụ thể, hỗ trợ tỉnh Bình Phước 559,74 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu 636,975 tấn gạo, hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng 2.921,08 85 tấn gạo. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính xử lý cụ thể theo quy định, chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo.
Ubnd các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng chịu trách nhiệm về tính chính xác của số liệu báo cáo và thực hiện hỗ trợ kịp thời.
Đúng đối tượng, định mức theo quy định, phù hợp với công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Trường hợp sau khi thực hiện nếu vẫn còn khó khăn, Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Phước, Bạc Liêu, Sóc Trăng báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét và tiếp tục hỗ.